Hiện nay nhiều quốc gia trên thế giới đều đang tập trung nghiên cứu vaccine ngừa covid mười chín.
Và mới đây, công ty vaccine và sinh phẩm số 1 Bộ Y tế cho biết.
Các nghiên cứu viên đã tiêm vaccine thử nghiệm trên chuột và lấy máu để đánh giá hiệu quả phòng bệnh.
Vaccine COVID-19 do Việt Nam hợp tác với Anh nghiên cứu sản xuất dựa trên công nghệ vector virus.
Cho đến hôm nay, việc thử nghiệm trên chuột đã tiến hành được 10 ngày.
Sau đó sẽ lấy mẫu máu chuột gửi Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để xét nghiệm đánh giá. Công nghệ là sử dụng virus vector, tức là cài đặt cái đoạn gen mà của virus mình mong muốn, đoạn kháng nguyên mong muốn lên trên một cái vector virus. Dựa trên tất cả các cái hợp tác nghiên cứu này thì đã có được cái chủng để sản xuất vaccine. Khi có chủng để sản xuất vaccine thì cái bước đầu tiên thì mình sẽ phải kiểm tra, tức là kiểm tra cái tính kháng nguyên của cái đoạn gen mà mình đã.
Được cài đặt trên đấy, cái protein đấy nó biểu hiện thì có cái tính kháng nguyên hay không, thì chúng tôi sẽ sử dụng vào động vật, tức là chuột. Vì đây là vaccine mới nên các nhà nghiên cứu cũng gặp không ít khó khăn trong quá trình triển khai. Nó là một cái vaccine rất là mới và hiện nay trên thế giới thì chưa có một cái vaccine nào liên quan đến vaccine corona hoặc là COVID-19. Nên cái khó khăn của nhóm nghiên cứu thứ nhất là về công nghệ, và chúng tôi không có những cái mẫu chuẩn, những cái nói chung là những cái đối chứng, bởi vì trên thế giới.
Sau giai đoạn thử nghiệm trên chuột, nhóm nghiên cứu tiếp tục hoàn thiện quy trình sản xuất.
Đánh giá trên động vật về tính an toàn, khả năng sinh miễn dịch, tiếp sau đó mới thử nghiệm trên người. Đầu tiên mà mình mong muốn là đấy là cái tính kháng nguyên của cái chủng vaccine của mình đã hoạt động tốt, thì khi đó mình sẽ tiếp tục những cái bước ví dụ như là xây dựng cái quy trình sản xuất, vì quy trình sản xuất nó rất quan trọng, làm sao mình có thể sản xuất được ra các cái kháng nguyên này. Cái thứ hai, bước tiếp theo là mình sẽ có những cái từ đây chúng tôi tạm gọi là những cái dự tuyển cho vaccine. Thì nếu một vaccine thực sự thì cần phải có những đánh giá tiếp theo, đánh giá sâu hơn ở trên động vật, không phải chỉ là.
Về đáp ứng miễn dịch mà là cả khả năng bảo vệ nữa. Với những bước tiến hành như hiện nay, dự kiến trong 8 đến 9 tháng tới sẽ có được mẫu vaccine hoàn thiện.
Sau đó mới tiến hành theo các quy trình để vaccine được đưa vào sử dụng.